Kính chào quý vị và các bạn.
Hiện nay ở phía Bắc đang có một bộ phận cao lạnh lục địa di chuyển xuống kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trong đêm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành phía Bắc chủ yếu là có mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày có nắng nhưng mức nhiệt không quá cao, giao động từ 21 đến 34 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 34 độ.
Như vậy là thời tiết tại Bắc Bộ trong ngày khai giảng năm học mới khá thuận lợi.
Ở miền Trung cũng từ đêm nay trở đi, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và dông rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày chủ yếu có nắng nhiều, có nơi nắng nóng, với nhiệt độ trưa chiều mai giao động từ 31 đến 34 độ.
Còn với các tỉnh nằm ở phía nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa về chiều tối ở diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng. Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này.
Giao động từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên cả hai khu vực này vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực Nam Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ vẫn có mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn rông, người dân vẫn cần đề phòng với nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ ở trong khoảng là từ 20 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 5.
Riêng phía Bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 33 độ.